Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can Nguyễn Chí Khánh, sinh năm 1988, thường trú tại ấp Ranh Hạt, xã Vĩnh Thuận, huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang về hành vi cố ý gây thương tích.
Đây là đối tượng vừa chấp hành xong án phạt tù của Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang cũng về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào ngày 28 tháng 10 năm 2015, Nguyễn Chí Khánh đang chuẩn bị thực hiện hành vi trộm cắp tài sản của người dân tại ấp Tắc Thủ, xã Hồ Thị Kỷ, huyện Thới Bình thì bị chủ nhà và quần chúng nhân dân khu vực trên phát hiện.
Khánh đã dùng dao mang theo người đâm liên tiếp nhiều nhát vào người một người dân để tẩu thoát, nhưng đối tượng đã bị bao vây và bắt giữ cùng với tang vật.
Được biết, Nguyễn Chí Khánh là đối tượng đã có 3 tiền án, 3 tiền sự về các hành vi.
Như chống người thi hành công vụ, hủy hoại tài sản và cố ý gây thương tích. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.